Sau chiến thắng 1-0 của đội tuyển Olympic Việt Nam trước đội tuyển Olympic Bahrain và tại vòng 1/8 tối qua.
Đội tuyển Olympic Việt Nam đã chính thức lọt vào vòng tứ kết ASEAN 2019.
Điều đó là quá đủ để các cổ động viên, những người hâm mộ bóng đá Việt Nam tràn ra đường ăn mừng chiến thắng.
Bởi đây là lần đầu tiên đội tuyển bóng đá Việt Nam lọt vào vòng tứ kết tại Đại hội Thể thao châu lục môn bóng đá nam.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc khoảng 30 phút, người hâm mộ đã bắt đầu tràn ra đường.
Tập trung diễu hành tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, đốt pháo sáng tưng bừng ăn mừng chiến thắng của đội nhà.
điều đó là quá đủ để các cổ động viên những người hâm mộ bóng đá việt nam tràn ra đường tập trung diễu hành tại khu vực hồ hoàn kiếm đốt pháo sáng tưng bừng ăn mừng chiến thắng của đội nhà

Chàng trai ấy làm nòng cốt lại một lần nữa làm cho cổ động viên được sống trong không khí của niềm vui chiến thắng.
Tất cả đều mong chờ, hy vọng những chiến thắng tiếp theo của đội nhà tại Đại hội Thể thao châu lục ASEAN 2018.